Ngày hôm nay, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã cho biết ra quyết định tạm giữ hình sự 5 nghi can trong nhóm đã ẩu đả và phá hỏng tài sản trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích và làm hư hỏng tài sản.
Các nghi can bị tạm giữ gồm Nguyễn Thế Anh 30 tuổi, Trần Anh Trung 38 tuổi, Trần Trung Tín 27 tuổi, tức Tín Heo, Trần Đức Duy 25 tuổi và Trần Hoàng 29 tuổi đều ngụ tại thành phố Long Khánh.
Trước đó, như INTV đã đưa tin, sự việc xảy ra vào chiều ngày 30 tháng 4 trước quán karaoke Hân Linh trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An.
Gần 10 người thuộc hai nhóm, một nhóm đi ô tô, một nhóm đi xe máy vào quán hát. Khi ra về, nhóm đi xe máy và nhóm đi ô tô 4 người không nhường đường nhau trên đường Lý Thường Kiệt.
Nhóm đi ô tô yêu cầu nhóm đi xe máy né đường cho đi và nhóm đi xe máy yêu cầu ngược lại, dẫn tới lời qua tiếng lại.
Không tìm được tiếng nói chung, hai nhóm đã xảy ra hỗn chiến khiến ba người trong nhóm đi ô tô bị đánh gục giữa.